Cái thứ tư là bảo vệ an toàn Đại hội Đảng các cấp để tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 của Đảng. Và cái thứ năm là sẽ trong lực lượng của mình thì công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh, đủ sức để hoàn thành được với những cái nhiệm vụ đó, gương mẫu đi đầu trong những việc đó là.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho biết, thời gian tới, Bộ Công an sẽ tập trung nghiên cứu, hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật, cơ chế chính sách nhằm cụ thể hóa các quy định của Đảng, Nhà nước về công tác dân vận, công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, có chính sách động viên, khuyến khích kịp thời đối với quần chúng nhân dân tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Tiến tới kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8 thành công, Quốc.
Khánh mùng 2 tháng 9 và kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân, chiều nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an tổ chức gặp mặt nhân kỷ niệm 74 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân.
7 năm 1946, 12 tháng 7 năm 2020. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt. Dự buổi gặp mặt còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo các cục nghiệp vụ Bộ Công an và các đồng chí lão thành lực lượng an ninh qua các thời kỳ. Trong suốt lịch sử.
bộ trưởng tô lâm có các đồng chí trong đảng ủy công an trung ương lãnh đạo bộ công an các đồng chí nguyên lãnh đạo bộ công an các đồng chí lão thành lực lượng an ninh qua các thời kỳ
Bao tấm gương hy sinh anh dũng, những chiến công thầm lặng không thể kể hết là những tượng đài bất tử cùng núi sông, đất nước, viết tiếp những trang sử vàng trói lọi của dân tộc, tô thắm truyền thống anh hùng vẻ vang của Công an Nhân dân, xây đắp củng cố niềm tin, sự gắn bó của nhân dân với Đảng, Nhà nước và lực lượng Công an Nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, tri ân những chiến công, thành tích, công lao và đóng góp to lớn của các thế hệ cán bộ, chiến sĩ lực lượng an ninh nhân dân trong 74 năm qua.
Thời gian tới, nhiệm vụ chính trị của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta rất to lớn, nặng nề nhưng rất vẻ vang.
Đất nước ta bước vào thời kỳ phát triển mới trong bối cảnh tình hình thế giới, khu vực có nhiều diễn biến phức tạp.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong bối cảnh trên, nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia đặt ra rất nặng nề.
Đòi hỏi lực lượng an ninh nhân dân cần quán triệt sâu sắc và thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 51 của Bộ Chính trị về chiến lược bảo vệ an ninh quốc gia.
Tiếp tục đổi mới tư duy nghiệp vụ, các biện pháp công tác, nắm chắc tình hình, chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước các chủ trương, giải pháp bảo đảm an ninh, lợi ích quốc gia, giữ vững chủ quyền biển đảo, xử lý tốt các vấn đề đối nội, đối ngoại.
Kịp thời phát hiện, đấu tranh, làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động, đẩy lùi nguy cơ, loại trừ các yếu tố gây bất ổn định chính trị đối lập trong nội địa.
Không để xảy ra bạo loạn, khủng bố, phá hoại, bảo đảm an ninh chính trị nội bộ, an ninh văn hóa, tư tưởng, an ninh kinh tế, an ninh xã hội, an ninh mạng, giữ vững an ninh các địa bàn chiến lược trọng yếu.
Giải quyết kịp thời, có hiệu quả những vấn đề phức tạp nảy sinh, bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, các sự kiện quan trọng của đất nước.
Phát huy vai trò nòng cốt trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, xứng đáng là thanh bảo kiếm, bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa, bảo vệ nhân dân.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn sự giúp đỡ quý báu của các đồng chí lão thành lực lượng an ninh và mong muốn các đồng chí tiếp tục theo dõi, tham gia ý kiến xây dựng lực lượng an ninh nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Chiều qua tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị tăng cường các biện pháp phòng ngừa tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự hội nghị có đồng chí Trần Quốc Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Nội chính Trung ương, đại diện các bộ ban ngành Trung ương, đại diện lãnh đạo công an một số các đơn vị trực thuộc bộ và công an các đơn vị địa phương.
Theo báo cáo của Bộ Công an, số vụ tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội có tăng có giảm trong 6 năm qua, nhưng nhìn chung đã được kiềm chế.
Tuy nhiên, tính chất, mức độ và thiệt hại do tội phạm này gây ra ngày càng nghiêm trọng.
Trung bình hàng năm xảy ra khoảng hơn 1.100 vụ.
Nghĩa là mỗi ngày có khoảng 3 vụ án giết người xảy ra, làm chết và bị thương gần 4 người, chỉ xếp sau tai nạn giao thông.
Đặc biệt trong 2 năm gần đây, tình hình tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội tăng, xảy ra nhiều ở khu vực nông thôn mà nguyên nhân trực tiếp chiếm đến hơn 80% số vụ là do những mâu thuẫn thủ tức trong nội bộ nhân dân.
Nổi lên trong số này là tình trạng người thân trong gia đình giết nhau, giết người có tính chất tàn sát, dã man, tình trạng người bị bệnh tâm thần, đối tượng ngáo đá gây án.
Một số vụ án, đối tượng công khai quyết tâm thực hiện hành vi đến cùng, đốt nhà để giết người, sử dụng chất độc cho vào đồ ăn thức uống để đầu độc nạn nhân.
Hay giết người tạo hiện trường giả nhằm trục lợi bảo hiểm. Đây là những thủ đoạn khó phát hiện, khó phòng ngừa và có khả năng giết nhiều người.
Khẳng định quan điểm của Bộ Công an trong công tác phòng ngừa tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội, Thứ trưởng Lê Quý Vương nhấn mạnh.
Cần phát huy vai trò của cả hệ thống chính trị vào cuộc, chú trọng kết hợp giữa phòng ngừa, giáo dục với đấu tranh trấn áp, điều tra xử lý, lấy phòng ngừa giáo dục là chính, coi trọng phòng ngừa xã hội, phòng ngừa từ gia đình, nhà trường và cơ sở. Hết sức chú ý thêm cái công tác phòng ngừa xã.
Các đối tượng phạm tội lần đầu. Mà trách nhiệm của lực lượng công an là phải làm tốt công tác tham mưu, phải tham mưu cho cấp ủy chính quyền để coi trọng cái công tác phòng ngừa xã hội. Mà chính các đồng chí là những người nắm được cụ thể nhiều nhất, đó, tiếp cận được các thông tin đầy đủ nhiều nhất, thì tham mưu giải quyết như thế nào? Để.
Khắc phục một cách cơ bản, vững chắc những nguyên nhân làm phát sinh tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội, Thứ trưởng yêu cầu tập trung chủ động phát hiện sớm, kịp thời hòa giải các mâu thuẫn thù tức ngay từ khi mới phát sinh, không để tích tụ kéo dài.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến, nâng cao nhận thức pháp luật cho nhân dân.
Sáng nay, Công an tỉnh Nam Định tổ chức hội nghị biểu dương gương người tốt việc tốt.
Giao lưu tuyên dương điển hình tiên tiến trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc giai đoạn 2015-2020.
Dự và chỉ đạo hội nghị có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trong 5 năm qua, việc triển khai thực hiện phong trào thi đua tại Công an tỉnh Nam Định.
Đã mang lại kết quả tích cực trên các mặt công tác, lan tỏa rộng khắp từ tỉnh đến cơ sở.
Trong phong trào thi đua đã xuất hiện nhiều tập thể cá nhân điển hình tiên tiến.
Được các cấp các ngành và người dân ghi nhận đánh giá cao.
Lực lượng công an toàn tỉnh đã tham mưu giải quyết nhiều vụ việc.
Tại các điểm mâu thuẫn, khiếu kiện phức tạp, không để phát sinh thành điểm nóng.
Các lực lượng chức năng công an tỉnh đã điều tra khám phá các vụ vi phạm pháp luật về trật tự xã hội đạt trên 80%.
Phát hiện, phá 125 chuyên án, bắt giữ 6.405 vụ, khởi tố 2.316 vụ vi phạm pháp luật về ma túy, 1.260 vụ việc về môi trường.
Tại hội nghị, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành đã biểu dương những thành tích và kết quả nổi bật.
Mà các tập thể cá nhân điển hình tiên tiến đã đạt được trong những năm qua.
Đồng chí cũng nhấn mạnh, tập thể lãnh đạo Công an tỉnh Nam Định.
Các cá nhân điển hình tiên tiến cần.
Phát huy vai trò trách nhiệm trong công tác.
Thực sự là những người gương mẫu đi đầu trong lãnh đạo chỉ đạo, thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Có sự đồng tình ủng hộ của quân chúng nhân dân và cấp ủy chính quyền.
Để làm tốt hơn nữa nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Đáp ứng được yêu cầu và nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Tại hội nghị đã có hơn 100 tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc được các cấp biểu dương, khen thưởng.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn thanh tra Bộ Công an.
Hôm qua đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Về công tác thanh tra việc chấp hành các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy trên địa bàn thành phố.
Đánh giá cao Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ và các cơ quan, đơn vị, cơ sở.
Đã có nhiều cố gắng trong chỉ đạo, hướng dẫn, tổ chức thực hiện các quy định pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị các ngành chức năng thành phố Cần Thơ.
Đẩy mạnh kiểm tra giám sát chặt chẽ các hoạt động đầu tư, thi công công trình.
Và các hồ sơ cấp phép xây dựng, thẩm duyệt, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Tăng cường tuyên truyền phổ biến pháp luật về phòng cháy chữa cháy cho cấp ủy, chính quyền và nhân dân.
Công an thành phố Cần Thơ tiếp tục tham mưu Chủ tịch Ubnd thành phố.
Phối hợp chỉ đạo xây dựng và phê duyệt phương án chữa cháy.
Để huy động tổ chức lực lượng phương tiện tham gia chữa cháy khi có cháy lớn.
Xây dựng phương án phối hợp và tổ chức lực lượng tham gia chữa cháy.
Đối với cơ sở trên địa bàn các xã giáp danh.
Thường xuyên kiểm tra tình trạng hoạt động của các trụ nước chữa cháy.
Chủ động phối hợp khắc phục sửa chữa. Đối với các khu chế xuất và công nghiệp tại Cần Thơ.
Thực hiện nghiêm công tác thẩm duyệt thiết kế, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Trước khi đưa vào hoạt động sử dụng.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an.
Tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
Triển khai chương trình công tác 6 tháng cuối năm 2020.
và biểu dương các điển hình tiên tiến giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Sáu tháng đầu năm 2020, toàn lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Công an.
Triển khai quyết liệt nhiều biện pháp, giải pháp về công tác phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ.
Kịp thời giải quyết có hiệu quả những vấn đề lớn nổi lên trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tham mưu Bộ trình Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định thực hiện nghị quyết của Quốc hội.
Về tiếp tục hoàn thiện, nâng cao hiệu lực hiệu quả thực hiện chính sách pháp luật phòng cháy chữa cháy.
Hoàn thiện việc xây dựng và báo cáo Bộ trưởng, trình Thủ tướng Chính phủ.
Dự thảo nghị định thay thế Nghị định 79 của Chính phủ.
Quy định chi tiết thi hành một số điều luật phòng cháy chữa cháy.
Và luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật phòng cháy chữa cháy.
Ghi nhận, biểu dương những kết quả, thành tích mà lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã đạt được.
trong phong trào thi đua vì an ninh tổ quốc giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng nhấn mạnh việc tăng cường công tác thanh tra kiểm tra.
Xử lý nghiêm các hành vi sai phạm về phòng cháy chữa cháy.
Trong đó sơ kết, rút kinh nghiệm liên quan đến những vụ cháy lớn gây thiệt hại về người và tài sản.
Coi trọng công tác phòng ngừa, lấy phòng ngừa là chính.
Củng cố các lực lượng với phương châm bốn tại chỗ.
Chủ động các phương án hiệp đồng tác chiến theo vùng, kế hoạch, phương án phối hợp.
Tác chiến liên vùng khi xảy ra các vụ cháy lớn, cháy lan, cháy nghiêm trọng.
Trước mắt, tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Nhiệm kỳ 2020-2025, vòng chung kết hội thi thể thao nghiệp vụ chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trong chương.
Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc năm 2024.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Công nghiệp An ninh Bộ Công an tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
triển khai nhiệm vụ sáu tháng cuối năm hai nghìn hai mươi
2020. Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận những nội dung cơ bản của báo cáo sơ kết công tác chuyên môn.
Công tác đảng, công tác kiểm tra, giám sát, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc 6 tháng đầu năm.
và phương hướng nhiệm vụ sáu tháng cuối năm hai nghìn hai mươi
2020 đã đề cập. Đồng thời, tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc giai đoạn 2019.
Trong 6 tháng đầu năm, các đơn vị trong cục đã vượt qua những khó khăn, thách thức, đoàn kết, quyết tâm.
Chủ động, nỗ lực, cơ bản hoàn thành được nội dung công tác 6 tháng đầu năm mà nghị quyết chương trình công tác năm 2020 đã đề ra.
Góp phần quan trọng vào kết quả chung, đảm bảo hậu cần kỹ thuật, phục vụ công tác chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt là chủ động tham mưu cho Bộ Công an xây dựng hoàn thiện dự thảo kế hoạch triển khai thực hiện đề án.
Đẩy mạnh phát triển công nghiệp quốc phòng an ninh, đáp ứng yêu cầu xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới của Bộ Công an.
Giai đoạn 2020-2025 với tổng nhu cầu vốn khoảng trên 3.500 tỷ đồng để trình Thủ tướng Chính phủ xem xét phê duyệt.
Chiều nay, Cục Truyền thông Công an Nhân dân Bộ Công an tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2020.
Với nhiều thành tích nổi bật được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đánh giá cao.
Tại hội nghị, nhiều tập thể cá nhân thuộc cục có thành tích xuất sắc được lãnh đạo các cấp khen thưởng.
6 tháng đầu năm 2020, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã bám sát định hướng chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Tập trung thông tin tuyên truyền nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự của lực lượng công an, bảo đảm kịp thời, chính xác, hiệu quả, đúng tôn chỉ mục đích.
Đảng ủy lãnh đạo cục đã thường xuyên chỉ đạo quyết liệt các ban chuyên môn thực hiện tốt công tác thông tin tuyên truyền theo đúng định hướng.
Chỉ đạo của Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông và Bộ Công an.
Kịp thời thông tin tuyên truyền chủ trương, chỉ đạo của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Bộ Công an về nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Các vấn đề nóng thời sự được dư luận quan tâm, tăng cường tuyên truyền, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, xây dựng hình ảnh đẹp về lực lượng công an nhân dân, tập trung tuyên truyền gương người tốt.
Việc tốt, các điển hình tiên tiến trong đấu tranh phòng chống tội phạm và thực hiện các phong trào thi đua.
Những thành tích chiến công của công an các đơn vị địa phương, nhất là trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo vệ an ninh trật tự Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đẩy mạnh thông tin tuyên truyền về nội dung của các luật, dự thảo luật liên quan đến lực lượng công an.
Thông tin tuyên truyền đậm nét các chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an về xây dựng nhà cho đồng bào dân tộc.
Phản ánh sự thay đổi tích cực về đời sống và an ninh trật tự của người dân so với trước khi dự án đi vào hoạt động.
Chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo bộ và kết quả thực hiện việc triển khai bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Tình hình kết quả thực hiện cao điểm vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Việc triển khai thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, hoạt động tích cực tham gia hiến máu tình nguyện của cán bộ chiến sĩ.
Công an các đơn vị địa phương hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước và thư của đồng chí Bộ trưởng.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân đánh giá cao nỗ lực phấn đấu.
Lập thành tích của các đơn vị và toàn thể cán bộ chiến sĩ lao động hợp đồng của cục.
Đồng chí Cục trưởng nhấn mạnh, phương hướng công tác trọng tâm 6 tháng cuối năm 2020.
Trong đó đặc biệt chú ý công tác tuyên truyền từ nay đến ngày 19 tháng 8, kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân với nhiều nhiệm vụ quan trọng.
Đồng chí đề nghị tất cả cán bộ, chiến sĩ, công nhân viên toàn cục tiếp tục nỗ lực phấn đấu hơn nữa để hoàn thành phương hướng hoạt động cũng như nhiệm vụ được giao.
Tại hội nghị, Trung tướng Mai Văn Hà thay mặt Bộ trưởng Bộ Công an trao bằng khen của Bộ trưởng cho các cán bộ chiến sĩ đã có thành tích xuất sắc.
Lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân cũng trao bằng khen của Cục trưởng cho các tập thể cá nhân đã có thành tích trong công tác 6 tháng đầu năm 2020.